Sáng ngày hôm nay tại trường tiểu học Vân Hồ, tỉnh Sơn La, một giáo viên lùi ô tô đã chèn lên hai học sinh.
Hậu quả là một học sinh tử vong tại chỗ, còn một học sinh bị gãy chân.
Tại hiện trường, đuôi chiếc xe ô tô màu trắng bạc mang biển kiểm soát 26A05429 bị dính vào tường và bẹp phần nhựa phía sau.
Được biết, người gây ra tai nạn là một giáo viên của trường tiểu học Vân Hồ, bản Pó Nhàng 1, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Hiện tại giáo viên gây ra tai nạn đang bị tạm giữ theo quy định của pháp luật.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La đã xác nhận sự việc trên.
Quan điểm của Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La là phải xử lý sự việc nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 19 tháng 4, lực lượng chức năng đã trục vớt và đưa xà lan bị chìm trong vụ va chạm vào rạng sáng cùng ngày neo đậu vào bờ để xác định nguyên nhân của vụ tai nạn.
lực lượng chức năng đã phối hợp với chủ xà lan mang số hiệu tg mười bốn nghìn một trăm ba mươi chín
14139 trục vớt đưa.
Phương tiện này neo đậu vào bờ.
Đây là xà lan bị chìm trong vụ va chạm với một phương tiện cùng loại trên sông Sài Gòn vào rạng sáng ngày cùng ngày.
Chiếc xà lan đã được 4 phương tiện trục vớt đưa vào bờ ở phía quận 2 gần cầu Phú Mỹ vào khoảng 16 giờ chiều.
Trước đó vào lúc 1 giờ 40 phút cùng ngày, xà lan mang số hiệu TG 14139 chở 224 tấn xi măng bao từ Nhơn Trạch đi Bình Dương.
Khi đến khu vực gần cầu Phú Mỹ, quận 7 thì đã đâm va với xà lan có số hiệu SG 6939 không chở hàng.
1.404 tấn chạy ngược chiều đi Củ Chi.
Cú đâm mạnh gây ra tiếng động lớn và khiến xà lan TG 14139 chìm trên sông Sài Gòn.